trong khi tiến hành xác minh cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh hương yên đã khởi tố vụ án khởi tố bị can đối với nguyễn anh hùng và phạm văn hoạt là chủ của ba cơ sở cầm đồ nói trên về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự

công an quân ngũ hành sơn phối hợp với công an phường hòa minh quận liên triều thành phố đà nẵng đã bắt giữ được đối tượng trên

công an quân ngũ hành sơn phối hợp với công an phường hòa minh quận liên triều thành phố đà nẵng đã bắt giữ được đối tượng trên
công an quân ngũ hành sơn phối hợp với công an phường hòa minh quận liên triều thành phố đà nẵng đã bắt giữ được đối tượng trên